Dân là mục đích chuyến đi là gì, đã mang lại hiệu quả gì, có nghĩa là phải báo cáo kết quả cụ thể sau các chuyến đi công tác nước ngoài và người đứng đầu phải chịu trách nhiệm. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.